Những kinh nghiệm từ một quốc gia phát triển như Phần Lan đặc biệt có ý nghĩa khi nhìn vào thực trạng các đô thị ở Việt Nam hiện nay.
Ví dụ như ngay tại thành phố Đà Nẵng, nơi đang phấn đấu trở thành thành phố xanh hiện đại thông minh, mang tính toàn cầu và có bản sắc.
Tuy nhiên hiện nay quỹ đất để quy hoạch lại đô thị đã cạn kiệt do tốc độ phát triển quá nóng, thiếu kiểm soát.
Đây là bài toán nan giải đối với việc quy hoạch lại đô thị Đà Nẵng trong tương lai.
Thời gian qua tại Đà Nẵng liên tiếp xảy ra nhiều trường hợp xây dựng trái phép như công trình khách sạn Eden xây vượt quá 129 phòng.
Tổ hợp khách sạn Mường Thanh xây vượt 104 phòng, các khu du lịch biển Tiên Sa, tổ hợp khách sạn và căn hộ Central Coast.
Dọc các bãi biển Đà Nẵng, đây đều được xem là những khu đất vàng.
Bên cạnh đó là nhiều dự án bỏ hoang, đắp chiếu cũng gây lãng phí nguồn quỹ đất của thành phố.
Việc tự ý thay đổi thiết kế quy hoạch, sai phạm trong xây dựng đã kéo theo nhiều áp lực về kết cấu hạ tầng giao thông, nước thải sinh hoạt, cảnh quan môi trường của thành phố. Cái cảnh quan sông Hàn thì có thể nói rằng là đến nay thì hầu như là đã bị khai thác một cách không kiểm soát được. Thành phố có thể sẽ phải mua lại đất của người dân để làm công viên vườn hoa. Bởi vì đất có chủ hết rồi, mặc dù chưa xây nhà nhưng mà có chủ hết rồi. Cho nên đấy là một cái thách thức rất lớn mà cái đó nếu thành phố không có
Tại các cuộc hội thảo liên quan đến quy hoạch, phát triển thành phố Đà Nẵng.
Nhiều nhà khoa học, nhà nghiên cứu đã lên tiếng cảnh báo về sự chiếm dụng quá lớn quỹ đất dành cho các công trình xây dựng.
Trong khi đó lại thiếu quỹ đất dành cho không gian xanh, không gian công cộng, nhưng chậm được chính quyền thành phố ghi nhận, sửa đổi.
Trong khi đó, thành phố lại có nhiều chủ trương, ý tưởng quy hoạch lấn biển, lấn vịnh để chỉnh trang lại đô thị hay phát triển du lịch.
Điều này hiện tạo ra nhiều ý kiến trái chiều. Cũng phải nghĩ đến một phương án.
Nhưng không phải để xây dựng cao ốc, không xây dựng đô thị, mà là để trồng cây ven biển.
Thì mới có thể đảm bảo được việc chống sạt lở.
Và đồng thời đó là cũng phải để tạo cảnh quan ven biển.
Quy hoạch, chỉnh trang lại đô thị là yêu cầu bắt buộc của thành phố Đà Nẵng trong tương lai.
Để đáp ứng yêu cầu xây dựng thành phố xanh, văn minh, thông minh và đáng sống.
Tuy nhiên, nếu tiếp tục bóc lột quỹ đất cạn kiệt chỉ nhằm phục vụ cho các công trình xây dựng.
Sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy và bất cập về giao thông, đô thị, môi trường ở Đà Nẵng trong tương lai.